Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất liên quan đến an ninh trật tự và tình hình dịch COVID-19 trên cả nước.
Và không để quý vị chờ lâu hơn nữa, hãy cùng chúng tôi đến với tin tức cập nhật mới nhất về diễn biến dịch COVID-19 ngày 11 tháng 10.
Bên cạnh đảm bảo công tác trong ngành giáo dục, mới đây tại cuộc họp ứng phó với bão số 7 và tổ hợp thiên tai phức tạp.
Đặc biệt là cơn bão số 8 trong những ngày tới, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành đã nhấn mạnh.
Phải kịp thời đảm bảo lưu thông đường sắt, đường bộ để bà con về quê vì gặp bão rất nguy hiểm.
Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia về diễn biến bão số 7 và tình hình thiên tai 10 ngày tới.
Khả năng hình thành bão và áp thấp nhiệt đới kèm theo mưa lũ lớn gây ngập lụt, sạt lở đất, lũ quét, gây rủi ro rất cao trên tuyến quốc lộ 1 và liên tỉnh, liên huyện khu vực miền Trung.
Trong khi đó, hiện lực lượng lao động từ một số tỉnh phía Nam đang di chuyển trên tuyến đường bộ qua khu vực miền Trung.
Có nguy cơ ảnh hưởng đến an toàn tính mạng và sức khỏe, nhất là phụ nữ và trẻ em trên phương tiện xe máy hoặc đi bộ.
Hiện người dân vẫn đang trong quá trình di chuyển.
Trong số này, đa số người dân tiếp cận truyền thông, thông tin về bão còn hạn chế, cá biệt là không tiếp cận được.
Theo Đại tá Nguyễn Hồng Nguyên, Phó Chánh Văn phòng Bộ Công an, chỉ tính riêng ở địa bàn tỉnh Hà Nam từ ngày 5 đến mùng 10 tháng 10.
Đi qua địa bàn Hà Nam trên tuyến quốc lộ 1 có 49 đoàn, trong đó có 95 ô tô, hơn 2.000 xe máy.
Tổng số người dân thống kê được qua mã quét QR thì có 5.709 người, trong đó có 1.892 người dân đi bộ, có 153 trẻ em.
Đây là vấn đề rất nguy hiểm khi có bão và mưa, vừa đói vừa rét.
Theo Phó Thủ tướng Lê Văn Thành nhấn mạnh, dù bão số 7 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, nhưng vẫn còn diễn biến phức tạp.
Do đó tuyệt đối không được chủ quan, Phó Thủ tướng yêu cầu công tác dự báo phải thật chính xác, kịp thời.
Từ dự báo dẫn tới tuyên truyền làm sao cho hiệu quả nhất.
Các địa phương, bộ ngành có liên quan có giải pháp đảm bảo an toàn hồ đập, công trình đê điều sung yếu.
Trong điều kiện tiền không còn, lương thực không còn mà gặp bão thì rất nguy hiểm, dứt khoát phải giúp được bà con.
Di chuyển từ vùng có dịch ra ngoài Bắc về quê, Phó Thủ tướng nhấn mạnh.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.